Việc đặt tên đổi tên đường phố và công trình công cộng luôn là vấn đề quan trọng, bức thiết trong công tác quản lý đô thị.
Nhất là ở một thành phố lớn như thủ đô Hà Nội.
Trải qua nhiều lần điều chỉnh địa giới hành chính cùng với tốc độ đô thị hóa nhanh chóng.
Quỹ tên đường của thành phố đang ngày càng cạn dần.
Trước thực trạng này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nghiên cứu đặt tên đường theo số.
Xuất hiện phổ biến, tự phát, không theo trật tự quy chuẩn nào.
Những tấm biển này là dẫn chứng sinh động cho tốc độ phát triển chóng mặt của các khu đô thị tại Hà Nội.
Trong khi chờ tên đường chính thức từ các cơ quan chức năng.
Thì tại nhiều nơi, người dân đã tự sáng tạo nên những tên đường, tên phố theo cách riêng của mình.
Thậm chí nhiều tuyến đường mới được mở ra rất khang trang.
Song lại không hề có tên, khiến nhiều người như lạc vào ma trận.

Đến nay, Hà Nội đã thay đổi quy hoạch đến 7 lần, có 26 lần tổ chức đặt tên mới và điều chỉnh độ dài các con phố.
Hiện Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội giao Sở Văn hóa kiểm kê, đánh giá tình hình đặt tên đường phố và công trình công cộng từ năm 2002 đến nay.
Từ đó thiết lập ngân hàng tên đường phố theo các dạng, có sự phân loại theo thứ tự ưu tiên.
Dù lựa chọn theo cách nào, nhưng nếu thành phố không có một tầm nhìn chiến lược.
Thì việc đặt tên đường vẫn chỉ theo kiểu bị động, mở đường đến đâu đặt tên đến đó.